Tại quảng trường trung tâm khu du lịch tâm linh sinh thái Tây Yên Tử, tỉnh Bắc Giang đã tổ chức khai hội Xuân Tây Yên Tử năm 2000.
Đây là mùa lễ hội đầu tiên ở sườn núi phía Tây Yên Tử được tổ chức.
Mặc dù thời tiết có mưa, nhưng ngay từ sáng sớm dòng người đã tấp nập đổ về đây chảy hội.
Trước lễ khai hội, tỉnh Bắc Giang và Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã khánh thành chùa Hạ.
Đây là một trong số các hạng mục nằm trong quần thể các di tích công trình của khu du lịch tâm linh sinh thái Tây Yên Tử.
Và là một điểm chùa của tổ hợp bốn ngôi chùa kết nối với chùa Đồng trên đỉnh Phù Vân Yên Tử.
Sườn Tây của dãy núi Yên Tử gồm hệ thống nhiều di tích lịch sử văn hóa, danh lam thắng cảnh trải dài.
Nơi này đã từng được các vị vua nhà Lý, Trần chọn là nơi dựng chùa tu tâm, học đạo.
Đặc biệt, sườn Tây Yên Tử còn là con đường mà Đức Phật Hoàng Trần Nhân Tông hành hương.
Với việc trùng tu, xây dựng các công trình tâm linh và duy trì hội xuân Tây Yên Tử hàng năm.
Tỉnh Bắc Giang đang từng bước khôi phục, tôn tạo, phát huy giá trị lịch sử văn hóa.
Khôi phục lại con đường hành hương từ phía Tây Yên Tử đến với chốn tổ Trúc Lâm Yên Tử.